Và cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế vừa có công điện hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc điều tra xử lý đối với trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 liên quan đến ca bệnh là nhân viên giao hàng.
Của chi nhánh Viettel Post Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Và để tiếp tục triển khai tốt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, không để dịch lây lan ra cộng đồng.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia, điện và đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố Bắc Ninh, Hà Nội.
Tiếp tục mở rộng điều tra dịch tễ, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần và có liên quan với các bệnh nhân.
Thông báo danh sách các trường hợp trên cho các địa phương liên quan để phối hợp thực hiện thần tốc truy vết.
Cách ly y tế kịp thời và đảm bảo không để lọt các trường hợp tiếp xúc gần.